Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ nhân dân vùng lũ xã Phìn Ngan, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Tại khu tái định cư mới Van Hồ, Phó Chủ tịch Quốc hội động viên bà con yên tâm ổn định cuộc sống và sản xuất, chúc toàn thể bà con nhân dân trong khu tái định cư đón Tết Đinh Dậu ấm áp, nhiều niềm vui.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu cấp ủy chính quyền các cấp tiếp tục quan tâm chăm lo để ổn định đời sống sản xuất, phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân địa phương, đặc biệt là bà con vùng lũ, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán 2017, phải bảo đảm người dân nào cũng có Tết.
Tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng quà Tết cho 10 hộ nghèo, trong đó có 6 hộ dân bị mất trắng nhà cửa và tài sản sau lũ quét, sạt lở đất.